Vụ xuân năm 2020, tỉnh Nghệ An gieo trồng gần 90.000 ha lúa.
Đến thời điểm này đã có hơn 2.000 hectare lúa bị nhiễm bệnh đạo ôn lá.
Và nhiều dịch bệnh khác đang gây hại cho cây trồng.
Trong đó đáng lo nhất lúc này là dịch đạo ôn.
Theo dõi trực tiếp trên đồng ruộng cho thấy, hiện dịch bệnh gây hại đang xuất hiện khá phổ biến.
Gian nan nhất là thực trạng đạo ôn lá với quy mô nhiễm bệnh hơn 2.019 ha.
Trong đó hơn 222 ha nhiễm nặng và 20 ha cháy lá.
Chi cục Trồng trọt Bảo vệ thực vật Nghệ An đã khuyến cáo.
Khi phát hiện có bệnh đạo ôn trên lá, cần sử dụng thuốc bảo vệ thực vật phun kịp thời.